Sau 2 năm thực hiện nghị quyết số 76 của Quốc hội khóa 13 về đẩy mạnh thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm hai nghìn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được nhiều thành quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, theo Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội, thành phố Hồ Chí Minh mới chỉ dừng lại ở những con số.
Còn trên thực tế cho thấy, dù tốc độ giảm nghèo nhanh nhưng chưa được bền vững.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, giai đoạn 2014-2015, thành phố đã hoàn thành vượt mức chỉ tiêu giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Hoàn thành trước thời hạn một năm, tiêu chí nghèo thu nhập trên 16 triệu đồng một người một năm.
Tuy vậy, tốc độ giảm nghèo của thành phố tuy nhanh nhưng chưa thực sự bền vững, dễ tái nghèo.
Nguyên nhân của thực tế này là do một mặt hộ nghèo đã vượt chuẩn nghèo nhưng tích lũy trong thu nhập chưa ổn định.
Mặt khác, các chính sách hỗ trợ đối với hộ cận nghèo ở một số địa phương.
Chưa tác động kịp thời, đầy đủ hoặc một số chính sách hỗ trợ bị cắt giảm khi hộ đã vượt qua chuẩn nghèo.
Làm cho tâm lý của hộ nghèo lo lắng, hụt hẫng, thiếu tự tin.
Điều này cho thấy chuẩn nghèo nếu chỉ dựa vào thu nhập thì chưa phù hợp với mức sống và điều kiện thực tế.
Nhất là trong bối cảnh phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Chuẩn nghèo của thành phố hiện nay cao hơn gấp đôi chuẩn quốc gia.
Nhưng so với mức thu nhập trung bình của thành phố chỉ bằng 1/8.
Từ chuẩn nghèo thu nhập có những bất cập nên có phương thức để xem xét.
Tính toán tốc độ giảm nghèo hàng năm để đề ra mức chuẩn nghèo trong từng thời kỳ cho hợp lý.
Hơn nữa, chuẩn thu nhập cũng có sự bất cập nên xây dựng chuẩn nghèo tiếp cận theo phương pháp đa chiều.
Hiện tại với 5 chiều nghèo, thành phố chú trọng chiều giáo dục, việc làm, bảo hiểm xã hội, nhà ở.
Vì vậy, đối với Thành phố Hồ Chí Minh, việc giảm nghèo đã làm tốt nhưng cần phải bền vững và không được để tái nghèo.